Vâng, thưa các chuyên gia, không biết là từ bao giờ mà các bậc cha mẹ cứ thấy con có vấn đề nào đó về tiêu hóa.
Là bắt đầu khuyên nhau là cho con uống men vi sinh đi.
Không biết là cái nhận định này, cái thói quen này nó có cái vấn đề gì trong đó không và có nên hay không?
Xin được hỏi Phó Giáo sư Nguyễn Thị Việt Hà.
Chúng ta hiểu là men vi sinh tức là người ta chọn lựa ra các cái chủng vi khuẩn sống.
Và những cái chủng vi khuẩn đấy thì nó có trong cái hệ vi khuẩn trí đường ruột của mình.
Và bằng các cái kỹ thuật người ta chế biến rồi người ta đóng gói lại để nó thành các cái dạng đấy.
Thế thì những cái men vi sinh đấy thì nó có tác dụng gì đối với lại cái đường tiêu hóa của chúng ta?
Cũng như là đối với cái hệ miễn dịch của chúng ta không?
Thì rất nhiều các cái công trình nghiên cứu trên thế giới thì người ta cũng xác định được ra.
Là những cái loại men vi sinh mà có cái nguồn gốc từ cái hệ vi khuẩn trí của người.
Rồi đi vào trong cơ thể người là phối hợp cùng.
Với những cái vi khuẩn mà đang có ở trong hệ vi khuẩn của mình, gây ra những cái tác động trên hệ miễn dịch.
Gây ra những cái tác động trên cái sự kết dính giữa các tế bào biểu mô ruột.
Cũng như là bài tiết ra các chất nhầy hay là bài tiết ra các cái kháng thể ở trên cái bề mặt ruột.
Thì có rất nhiều các loại men vi sinh, người ta cũng đã chứng minh được những hiệu quả đó.
Thế tuy nhiên là không phải tất cả các loại men vi sinh thì đều có một cái tác dụng như nhau.
Mà mỗi một loại men vi sinh thì nó sẽ có một cái cơ chế tác động khác nhau.
Ví dụ như có những loại thì nó làm gia tăng cái sự kết nối giữa các tế bào biểu mô với nhau.
Có những loại thì nó lại làm thúc đẩy cái sự hoạt hóa của các tế bào miễn dịch.
Cho nên là không phải tự nhiên mà người ta lại đồn với nhau như vậy.
Cũng có lẽ là người ta cũng dựa trên những cái đơn kê của bác sĩ.
Hoặc người ta dựa trên những cái chương trình tư vấn để người ta đưa ra cái quyết định đó.
Thế tuy nhiên là khi mà mình dùng cái men vi sinh đó.
Thì mình phải xem là cái loại men vi sinh đó thì nó tốt với cái nhóm bệnh nào.
Ví dụ có những loại men vi sinh thì.
Rất là tốt với bệnh lý tiêu chảy.
Nhưng mà cho bệnh nhân táo bón thì nó lại làm cho bệnh nhân bị táo bón nặng lên.
Thế do đó là không phải cứ nó vừa tác động được trên bệnh nhân tiêu chảy.
Nó lại vừa tác động được trên bệnh nhân táo bón.
Hoặc là có những cái loại men vi sinh thì nó tác động trên cái đoạn mà sự co thắt của nhu động ruột.
Những đứa trẻ bị trào ngược hoặc bị nôn trớ hoặc bị đau bụng co thắt.
Thì cái loại men vi sinh ấy nó có tác dụng.
Nhưng mà nếu mà bệnh nhân bị tiêu chảy mà mình mang cái loại đấy mình dùng cho bệnh nhân tiêu chảy.
Thì nó lại không có được cái tác dụng đó.
Thế cho nên là cái sử dụng cái men vi sinh như thế nào?
Thì nó sẽ phải phụ thuộc theo các cái khuyến cáo của bác sĩ.
Các cái bằng chứng khoa học người ta chứng minh được cái vai trò của cái men vi sinh đó.
Thì chúng ta nên sử dụng.
Một vấn đề thứ hai nữa là trong cái sử dụng men vi sinh.
Là các ông bố bà mẹ cứ thấy nói đến men vi sinh thì là dùng thôi.
Tuy nhiên là mình cũng phải biết là.
Cùng là một cái chủng vi sinh đó.
Thế tuy nhiên là cái công nghệ sản xuất mà nó không đảm bảo.
Thì những cái vi sinh đó nó cũng không có tồn tại.
Hoặc là nó không có cái công nghệ bào chế một cách phù hợp.
Thì đi vào trong đường tiêu hóa của chúng ta.
Nó cũng bị phá hủy bởi các cái chất tiết trên đường tiêu hóa.
Ví dụ như acid của dạ dày, dịch tiết của tuyến của gan mật hay là của tuyến tụy.
Thì những cái dịch ấy nó để tiêu hóa mà bản thân của men vi sinh là những cái vi sinh vật.
Thế thì khi mà nó không có được bào chế theo một cái dạng tốt.
Thì nó sẽ bị phá hủy đi bởi những cái dịch tiết của chúng ta.
Và vì vậy thì nó sẽ không phát huy ra được.
Cái tác dụng. Cái vấn đề thứ ba nữa là cái khi mà nó đã qua được cái hàng rào của chúng ta rồi.
Thì những cái vi sinh vật đấy nó phải cộng sinh được với cái hệ vi sinh của chúng ta.
Thì nó mới có thể giải quyết được cái vấn đề đó.
Thì để trả lời cho những cái câu hỏi đấy thì nó sẽ rất là khó.
Bởi vì nếu như mà một cái công nghệ của anh không tốt.
Rồi cái chủng vi khuẩn anh chọn nó không có phù hợp.
Thì cái men vi sinh nó cũng không có mang lại được cái lợi ích như chúng ta kỳ vọng.